Mở đầu bản tin là thông tin liên quan đến vụ án sát hại nam sinh là tài xế xe công nghệ.
Ở Mỹ Đình, Hà Nội xảy ra vào cuối tháng 9 năm 2019.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Hai bị can gồm Đinh Văn Giáp và Đinh Văn Trường cùng chú tại Văn Chấn, Yên Bái.
Bị truy tố về hai tội danh giết người và cướp tài sản.
Theo cáo trạng, vào ngày 26 tháng 9 năm 2019, do hết tiền, Giáp bàn bạc và rủ Trường.
Ra khu vực bến xe Mỹ Đình để cướp tài sản của lái xe ôm.
Hai bị cáo đã gặp và giả vờ thuê anh Nguyễn Cao Sang trú tại Vĩnh Lộc, Thanh Hóa.
Trở về khu vực phường Cổ Nhuế, Bắc Tử Liêm.
Anh Sang điều khiển xe máy chở Giáp và Trường đến khu vực thuộc tổ dân phố Tân Phong.
Phường Thụy Phương, quận Bắc Tử Liêm.
Lợi dụng lúc anh Sang sơ hở, Giáp đã dùng dao bấm đâm nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong.
Giáp và Trường đã lấy xe máy của anh Sang bỏ trốn về tỉnh Yên Bái.
Đến ngày 1 tháng 10 năm 2019, hai đối tượng bị bắt giữ về hành vi giết người và cướp tài sản.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã quyết định tuyên phạt bị cáo Đinh Văn Giáp án tử hình.
Về tội giết người, 8 năm tù về tội cướp tài sản, bị cáo Đinh Văn Trường án tử hình.
Về tội giết người và 7 năm tù về tội cướp tài sản.
Tổng hợp chung cho cả hai tội danh, hai bị cáo Giáp và Trường phải chấp hành hình phạt là tử hình.
Chỉ trong thời gian ngắn, đối tượng đã lợi dụng công việc là nhân.
Viên của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Thịnh Vượng.
Chi nhánh Hà Tĩnh, gọi tắt là VPBank Hà Tĩnh, đã dùng thủ đoạn đặt vấn đề cần vay tiền.
Để đảo khế cho khách hàng nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người.
Với hành vi này thì Nguyễn Thị Vân trú tại huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh khởi tố bị can để điều tra.
Tại cơ quan điều tra, Vân khai nhận trong thời gian ngắn từ tháng 6 năm hai nghìn.
Đến cuối tháng 7 năm 2020, đối tượng đã lợi dụng là nhân viên phòng kinh doanh.
Của VPBank Hà Tĩnh đã dùng thủ đoạn đặt vấn đề cần vay tiền để đào khế cho khách hàng.
Nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản dùng vào việc cá nhân.
Quá trình điều tra ban đầu xác định Vân đã chiếm đoạt của bốn bị hại gần 3 tỷ đồng.
Sau đó cắt liên lạc, bỏ trốn khỏi địa phương.
Để phục vụ quá trình điều tra, tìm bị hại của vụ án, Công an tỉnh Hà Tĩnh đề nghị.
Những ai là bị hại liên quan đến vụ án đối tượng nêu trên.
Liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh.
Địa chỉ 268 đường Nguyễn Huy Tự, phường Nguyễn Du, thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
Số điện thoại 069 292 8312 hoặc điều tra viên Nguyễn Xuân Thanh.

Vào tối ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã triệt xóa.
Một điểm đánh bạc trong quán cà phê ở phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Cụ thể tại quán cà phê Vườn Xưa ở phường Nghĩa Lộ, lực lượng công an đã bắt quả tang.
Nhiều người đang đánh bạc ăn tiền dưới hình thức sóc đĩa, tăng vật thu giữ tại hiện trường.
Và trên người đối tượng là hơn 36 triệu đồng, 8 điện thoại di động, 5 xe mô tô.
Đây là điểm đánh bạc hoạt động thời gian gần đây có nhiều người ở các huyện.
Thành phố Quảng Ngãi tập trung đến tham gia.
Hiện vụ việc đã được bàn giao cho công an phường Nghĩa Lộ tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị và các bạn, các đối tượng thì tinh vi manh động.
Còn người dân thì chủ quan lơ là dẫn đến sơ hở.
Đó là những nguyên nhân khiến cho thời gian qua trên địa bàn huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Xảy ra nhiều vụ đột nhập trộm cắp tài sản có giá trị.
Chính vì vậy, lực lượng chức năng địa bàn đã phải tăng cường công tác tuyên truyền về tình hình.
Thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm này nhằm hạn chế thấp nhất những sự việc xảy ra.
Một phút lơ là, quên không đóng cửa sổ như thế này.
Gia đình chị Phạm Thúy Hằng tại xã Hạ Long, huyện Vân Đồn.
Đã bị kẻ xấu đột nhập vào nhà trộm cắp tài sản.
Sau khi sự việc xảy ra, gia đình chị đã đóng khung sắt cho cửa sổ.
Chủ động lắp camera giám sát.
Cửa sổ đấy thì cũng là do lỗi chủ quan.
Cửa ô nó hơi to một chút, ô thoáng nó hơi to.
Nhưng mà mình cứ nghĩ là kể cả tất cả mọi người là nhìn vào thì cũng thấy là như thế.
Nghĩ là nó cũng không thể người chui vào được.
Nhưng cái thằng này, thằng trộm này nó nhỏ người quá nên nó nách được vào.
Mấy lần như thế rồi mình cũng chủ quan, mình cũng biết là có mất nhưng chỉ nghi thôi.
Sau đó may mà có camera thì mình tìm lại được.
Mình quay lại rồi mình mới bắt được.
Anh Đỗ Văn Quý tại xã Hạ Long là hộ kinh doanh cây cảnh với nhiều loại cây có giá trị lớn.
Vì chủ quan không xây tường rào.
Thời gian qua, anh đã bị kẻ gian.
Đột nhập vào nhà lấy đi một số chậu cây quý.
Mất cây là hôm vào trời mưa.
Thế là gia đình cũng ngủ.
Chủ quan thì đến lúc là cũng ngủ như bình thường thôi.
Thì sáng dậy thì đến lúc là thấy mẹ bảo là.
Bố thôi chết rồi, đêm qua con có bắn cây không?
Bắt đầu mới nhìn ra thì nó là mất cây, mất trộm cây.
Thì cũng lên trên chính quyền địa phương thì cũng trình báo.
Thì sau quá trình lập biên bản thì lúc bên công an xã.
Thì cũng hướng dẫn.
Đến lúc là lắp camera và hệ thống đèn chiếu sáng.
Và xây tường rào để bảo vệ cái tài sản của mình.
Trong các vụ án đột nhập trộm cắp tài sản.
Nguyên nhân chính dẫn đến loại tội phạm này còn xảy ra nhiều.
Đó là sự chủ quan, lơ là, mất cảnh giác của người dân.
Cùng với đó, phương thức thủ đoạn của loại tội phạm này.
Cũng thay đổi liên tục, dẫn đến việc điều tra phá án.
Của lực lượng chức năng cũng mất khá nhiều thời gian.
Trong thời gian vừa qua thì lợi dụng.
Trời mưa bão thì kẻ gian thường là đột nhập vào những nhà trồng cây cảnh.
Để lấy trộm cây cảnh.
Khi những lúc thời tiết khó khăn nên là gặp rất nhiều.
Và sơ hở trong gia đình là dân người ta không lắp camera giám sát.
Trong thời gian tới thì công an xã sẽ tiếp tục tuyên truyền.
Phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm trên toàn bộ địa bàn.
Cho từng thôn để các bộ nhân dân ở trong thôn nắm bắt được.
Cái phương thức hoạt động của thủ đoạn.
Tội phạm để phòng ngừa, nâng cao ý thức bảo vệ tài sản của mình hơn nữa.
Từ nay đến cuối năm là thời điểm tội phạm trộm cắp gia tăng hoạt động.
Vì vậy mỗi người dân, tổ dân phố cần chú ý.
Nâng cao ý thức trách nhiệm phòng ngừa, tự bảo vệ tài sản.
Gia cố lại cửa ra vào, cửa sổ, cửa tum, ban công các tầng.
Lắp hệ thống camera an ninh, chuông báo động tại nhà.
Chú ý làm tường rào ngăn việc leo truyền từ cành cây xanh.
Trụ điện gần nhà để đột nhập.
Phát hiện những đối tượng lạ mặt xuất hiện có biểu hiện nghi vấn.
Phản ánh ngay với cơ quan công an gần nhất để kịp thời kiểm tra, ngăn chặn.